Trong bối cảnh chịu tác động nặng nề của biến đổi khí hậu, ngành nông nghiệp đang nỗ lực tạo bứt phá với việc xác định những mặt hàng chủ lực để tập trung triển khai.
Với nhiều tiềm năng và dư địa phát triển, hai ngành hàng chủ lực là tôm và cá tra được chọn là khâu đột phá trong năm 2015.
Năm 2016, tổng sản lượng thủy sản đạt hơn 6,7 triệu tấn, kim ngạch xuất khẩu thủy sản đạt 7 tỷ đô la Mỹ.
Đóng góp nhiều nhất vào tăng trưởng của thủy sản vẫn là tôm và cá tra.
Theo đó, năm 2016, Việt Nam đã xuất khẩu tôm sang 90 thị trường, đạt kim ngạch hơn 3,1 tỷ đô la Mỹ, tăng 6,7% so với năm 2015.
Trong đó, tôm chân trắng chiếm 62,1%, tôm sú chiếm gần 29,5%, tôm biển khác chiếm 8,3.
Qua phân tích cho thấy Việt Nam có nhiều lợi thế về tôm và trên thực tế.
Con tôm đã khẳng định là con vật nuôi mang lại giá trị kinh tế cao và còn nhiều dư địa để phát triển.
Vì vậy, để đạt mục tiêu đạt kim ngạch xuất khẩu ngành tôm 10 tỷ usd trước năm 2020.
Ngay từ những tháng đầu năm 2017, ngành thủy sản đã tích cực triển khai nhiều giải pháp.
Từ công tác nuôi trồng đến khai thác, chế biến.
Đặc biệt là thu hút doanh nghiệp tham gia cùng nông dân để hình thành chuỗi liên kết bền vững.

Ngành thủy sản đặt mục tiêu đạt tổng sản lượng 6,85 triệu tấn.
Trong đó sản lượng thủy sản khai thác đạt 3,05 triệu tấn, sản lượng nuôi trồng đạt 3,8 triệu tấn.
Cung cấp nguyên liệu chất lượng phục vụ chế biến xuất khẩu đạt 7,1 tỷ usd.